Công an tỉnh Tuyên Quang đang tích cực phối hợp với các trường học tổ chức thực hành phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho các em học sinh, sinh viên nhằm nâng cao những kiến thức và kỹ năng cần thiết.
Các em học sinh, sinh viên được tuyên truyền hướng dẫn kiến thức cơ bản về phòng cháy, cách xử lý khi có sự cố cháy nổ xảy ra, kỹ năng thoát nạn, cách sơ cấp cứu người bị nạn.
Tham gia trải nghiệm thực hành sử dụng bình cứu hỏa phun nước tiêu điểm, thoát nạn từ trên cao bằng cầu thang nghiêng, di chuyển trong môi trường khói độc.
Thời gian qua, lực lượng công an Tuyên Quang đã phối hợp tổ chức tuyên truyền thực hành trải nghiệm về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho hàng chục nghìn người, trong đó chủ yếu là học sinh sinh viên. Thì chúng tôi cũng xác định được rằng là.

Thực hiện nghiêm quy định an toàn phòng cháy chữa cháy ở trường học, ở nhà, giúp hạn chế nguy cơ xảy ra cháy nổ.